Bộ Công Thương vừa cho biết nếu dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp gây ra bởi nCoV diễn ra trong vòng từ 1 đến 3 tháng.
Nông sản xuất khẩu qua biên giới sẽ chịu tác động giảm từ 400 đến 600 triệu đô la Mỹ.
Trong kịch bản xấu hơn, nếu dịch kéo dài trên 3 tháng thì con số thiệt hại đối với xuất khẩu nông sản sẽ lên tới khoảng 800 triệu đô la Mỹ.
Bộ Công Thương cho rằng cần chủ động có biện pháp tháo gỡ khó khăn cho nền kinh tế, cho doanh nghiệp.
Cho người nông dân và xã hội để tạo điều kiện phát triển thương mại, dịch vụ, công nghiệp, hướng tới đạt mục tiêu tăng trưởng năm 2020.
Theo nghị quyết được Quốc hội và Chính phủ giao.
Bộ Công Thương yêu cầu Cục Xúc tiến Thương mại, Cục xuất nhập khẩu và các vụ thị trường ngoài nước tiếp tục tháo gỡ khó khăn.
Giải quyết lượng nông sản đang tồn ứ do ách tắc trong thông quan với thị trường Trung Quốc.
Đối với vụ thị trường trong nước, Bộ yêu cầu làm việc với các siêu thị, trung tâm thương mại để vận động thúc đẩy tiêu thụ.
Xem xét cơ chế tạo thuận lợi từ cơ quan quản lý nhà nước để doanh nghiệp phân phối hưởng ưu đãi trong tiêu thụ nông sản.
Không chỉ tiêu thụ tại thị trường Việt Nam mà còn đưa sản phẩm hàng hóa ra các hệ thống tại nước ngoài.